Thưa quý vị và các bạn, việc triển khai tiêm vaccine mũi tăng cường đang được nhiều người hết sức quan tâm. Liên quan tới vấn đề này, mới đây, Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC thành phố và các đơn vị liên quan đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine COVID-19 cho nhóm từ 12 tuổi trở lên, ưu tiên bao phủ.
Cho người trên 50 tuổi mắc bệnh nền. Cụ thể, Sở Y tế yêu cầu các đơn vị rà soát đối tượng, lập kế hoạch tiêm liều bổ sung vaccine phòng COVID-19 cho người từ 18 tuổi trở lên và toàn bộ người trên 50 tuổi đã tiêm đủ liều cơ bản.
Những trường hợp này gồm có người có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng như bệnh nhân ghép tạng, ung thư, HIV, người đã tiêm đủ liều cơ bản vaccine của hãng Sinopharm hoặc vaccine Sputnik V.
Khoảng cách giữa mũi bổ sung và mũi cuối cùng của liều cơ bản là từ 28 ngày đến 3 tháng.
Vaccine tiêm mũi bổ sung có thể cùng loại với liều cơ bản hoặc là vaccine mRNA. Với mũi nhắc lại, đối tượng được tiêm là người trên 18 tuổi đã được bao phủ đủ liều cơ bản, toàn bộ người có bệnh nền, cần thiết chăm sóc y tế dài hạn trên 50 tuổi, trường hợp trực tiếp xét nghiệm chăm sóc điều trị bệnh nhân COVID-19, nhân viên y tế.
Loại vaccine được sử dụng cho mũi nhắc lại được phân thành ba trường hợp.
Nếu mũi tiêm cơ bản hoặc bổ sung cùng loại vaccine, mũi nhắc lại sẽ được tiêm loại vaccine đó hoặc là vaccine mRNA.
Nếu từng tiêm các loại vaccine khác nhau, mũi nhắc lại sẽ sử dụng vaccine mRNA.
Nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của Sinopharm, mũi nhắc lại có thể là cùng loại đó, vaccine mRNA hoặc vaccine vector virus.
Khoảng cách tiêm mũi nhắc lại ít nhất là 3 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Những người đã mắc covid 19 cũng có thể tiêm vaccine ngay sau khi hồi phục và hoàn thành cách ly y tế theo đúng quy định.
trước đó vào ngày mười bảy tháng mười hai bộ y tế cũng đã có văn bản
Bộ Y tế cũng đã có văn bản gửi các địa phương và đơn vị liên quan về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín liều cơ bản và nhắc lại.
Theo dự báo của các chuyên gia y tế, số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội có thể tăng lên từ 2.000 đến 3.000 ca mỗi ngày trong thời gian tới.
Trước tình hình số ca nhiễm tăng nhanh, Hà Nội cũng sẵn sàng kích hoạt các cơ sở điều trị người bệnh COVID-19, song song quản lý, chăm sóc F0 tại nhà.
Toàn thành phố Hà Nội hiện đã có hơn 30 bệnh viện cùng khoảng 30 cơ sở thu dung điều trị F ở các quận huyện, thị xã đã được kích hoạt.
Cùng với hàng chục cơ sở thu dung đang được chuẩn bị ở các địa phương, Hà Nội đang tính đến việc ứng phó với tình huống số ca mắc trên địa bàn có thể tăng lên 100.000 người.
Dịch Covid-19, Hà Nội vẫn ở cấp độ 2, vùng vàng, nguy cơ trung bình, nhưng có 3 huyện chuyển từ cấp độ 1 vùng xanh lên cấp độ 2, một quận Hai Bà Trưng chuyển từ cấp độ 1 lên cấp độ 3 tức vùng cam.
Về cấp xã, phường, toàn thành phố có 439 địa phương cấp độ 1, giảm 17, 132 địa phương ở cấp độ 2 tăng 5, 25 xã phường ở cấp độ 3 tăng 12 và không có địa bàn nào ở cấp độ 4.
Về tỷ lệ tiêm chủng, số người tử vong từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19 ở Hà Nội là 94,3%, người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ hai liều là.